Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi gặp mặt với các đồng chí cán bộ chủ chốt của tỉnh Quảng Nam.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam, 24 tháng 3 năm 1975, 24 tháng 3 năm 2018.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những thành tựu đạt được của tỉnh.
Quảng Nam đã có bước phát triển toàn diện vượt bậc, nhất là trên lĩnh vực phát triển du lịch, dịch vụ, thủy điện.
Tuy nhiên, thời gian qua, Quảng Nam đã xảy ra nhiều vấn đề sai phạm trong công tác cán bộ.
Đây là bài học sâu sắc đối với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, sắp tới tỉnh Quảng Nam cần phát huy truyền thống đoàn kết, tiếp tục vượt qua khó khăn.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân, doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Tỉnh cần đẩy mạnh thu hút đầu tư, huy động mọi nguồn lực cho đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội.
Trong quá trình phát triển, địa phương cần tiếp tục phối hợp với tỉnh Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Tạo ra bước đột phá trong phát triển và phấn đấu đến năm 2020 trở thành tỉnh khá trong cả nước.